Ngày 5 tháng 5, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tiến hành tạm giữ xe ô tô tải vận chuyển số lượng lớn hàng hóa.
Không rõ nguồn gốc, xuất xứ để điều tra làm rõ.
Thông tin ban đầu trong quá trình làm nhiệm vụ.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 75C 29430.
do bà nguyễn thị mai sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Trú tại phường Phú Thuận, thành phố Huế.
Làm chủ xe đang vận chuyển 1.200 gói thuốc lá Z và 3 tấn đường kính.
Số hàng này được cất giấu dưới gầm xe và trong các bao chứa than.
Tại cơ quan công an, bà Mai khai nhận số hàng này do bà thuê tài xế.
Chở từ cửa khẩu Lao Bảo về Huế để có thể tiêu thụ.
Hiện phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đang mở rộng điều tra và củng cố hồ sơ để xử lý vụ việc.
Theo quy định của pháp luật.